Sau khi các vị sư đọc kinh cầu nguyện, lần lượt những đứa trẻ lên thắp hương khẩn nguyện và được đút cho ăn cốm dẹp.
Vị chủ lễ một tay lấy cớm dẹp đút vào miệng, một tay vỗ nhẹ nhẹ vào lưng đứa trẻ, rồi hỏi ước gì.
Qua những điều ước đó sẽ là điềm báo may mắn ở tương lai.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
sau khi các vị sư đọc kinh cầu nguyện lần lượt những đứa trẻ lên thách hương khẩn nguyện và được đút cho ăn cấm dẹp

Còn dưới bến sông, hơn 5.000 vận động viên, cả nam và nữ, trong bộ trang phục thi đấu thể thao nhiều màu sắc, tạo nên một không khí tưng bừng, náo nhiệt.

Những chiếc xuồng máy công suất lớn. Trong giải đấu năm nay có 50 đội ghe ngo nam và 12 đội ghe ngo nữ, chia thành các bảng đấu loại trực tiếp. Điều đặc biệt ở môn đua ghe truyền thống này là tinh thần thể thao thử.

Ông nội theo cha phụ đóng ghe ngo cho các chùa trong tỉnh. Theo anh Vũ, trước kia ghe ngo không như bây giờ mà được đục ra từ một thân cây to nên được gọi là ghe độc mộc.
Chính vì thế, ghe ngo, độc mộc rất nặng.
Vậy rồi Danh Vũ cải tiến chiếc ghe ngo đóng theo kiểu mới, tức là dùng từng tấm ván gỗ ráp lại với nhau, được giữ cứng và gắn kết bằng những dãy cong dày đặc.
Những chiếc ghe ngo kiểu mới này cho thấy rõ ưu điểm là phù hợp với đường đua, trọng lượng nhẹ hơn và lướt.
Đi nhanh hơn. Thứ nhất là cái khâu chọn gỗ cho nó đúng gỗ sao mà sao phải tươi. Hai nữa thì ông thợ này.
Ông gáp đúng cái độ mà nó cắt sóng, nó cắt nước được á, nó không có ma sát cản nhiều á. Thứ hai nữa thì ta gọi bằng cái cây cần câu ở giữa ghe, gọi bằng cây chàm, chàm nó khoảng 40 bốn ngoài năm đến 50 năm nó mới làm cái cần câu đó được.
Nhưng mà khi mình chọn cây đó gì nó đúng cái độ cong rồi đúng chiều dài của nó, mình phơi khoảng từ 8 tháng đến một năm mấy cây đó mới xài chất lượng.
Còn mà cây mà mình đốn cây tràm nó về khoảng chừng 2-3 tháng thì kể như không lẹ, không lẹ rồi chứ kia nó bị sụm đó, hết cái độ đàn hồi luôn.
Cái nhân lực của cái họ bơi á thì nó bơi được mạnh, thì mình đóng chiếc ghe nó hơi dày chút á thì đi tốc độ nó mới cao.
Còn nhân lực.
Yếu, đóng ghe mỏng thì mới bơi nổi.
Còn mỏng thì bắt buộc chỉ có được xuất phát một khúc chừng 200-300 mét gì đó thì nó đi chậm lại, nó không có cái độ trơn á, độ là cái bằng độ dục á.
Khi những chiếc ghe ngo cải tiến của Danh Vũ đóng đạt giải cao trong các cuộc đua thì tiếng tăm của anh cũng nổi khắp vùng.
Dẫu là mấy năm trước cũng đóng cho một chiếc cho chùa Trà Tim.
Thì năm nay 2017 thì sư họp ban quản trị Phật tử trong chùa thấy thờ Vũ là tất cả là trong chùa trong tỉnh Sóc Trăng này.
Thấy thợ Vũ là đóng chiếc nào cũng chiếc đó vô địch, như là chùa Tinh Tức, chùa Càn Long.
Rồi năm nay thấy vậy sư kêu thợ vô lại đóng cho chùa Trà Tim.
Sư thường đi tham gia các lễ hội Óc Bốc mấy năm qua đó, sư nhận thấy cái thành tích của.
Ghe của anh Vũ là thợ ghe đó thì thường thường là đạt được thành tích cao.
Thành ra thì sư cũng thấy cái thành tích đó thợ đã làm được đó.
Thấy cái thành tích rất tốt vậy thì sư mới năm nay mời thợ Vũ để làm cho chùa Bangkok làm sao cho được thành tích tốt như mấy ghe khác vậy.
Thợ vừa đóng, người sư vừa kiểm tra đó thấy là thợ ông cũng làm rất khéo, rồi ghe sạch đẹp, rồi cái hình dáng ghe cũng thấy tốt.
Nhà sư rất là hài lòng.
Một nghi thức quan trọng bắt buộc trước khi chiếc ghe ngo chính thức tham gia đấu trường là lễ hạ thủy.
Chỉ sau khi làm lễ hạ thủy thì mới chính thức.
Dùng chiếc ghe đó ra sông tập bơi, thực chiến.
Lấy tinh thần đồng đội, đoàn kết làm tiêu chí chính.
Nên đua ghe ngo thành công, các vận động viên phải tập luyện liên tục với phương pháp đặc thù mà chỉ riêng đua ghe ngo mới có.
Đây là phương pháp tập đua ghe trên cạn.
Các vận động viên đứng xếp hàng theo đúng vị trí trên ghe và khua mạnh mái chèo trong không trung sao cho đúng kỹ thuật và đều nhịp.
Để giữ nhịp cho các động tác chèo, người chỉ huy đội giữ vai trò rất quan trọng.
Đó phải là người khỏe mạnh, dẻo dai.
Trong suốt thời gian thi đấu, người chỉ huy còn đóng vai trò đem sự hứng thú, hăng hái đến cho các vận động viên.
Nếu thi đấu thật, người chỉ huy cũng phải đứng giữa chiếc ghe chòng chành, giữa những tiếng còi vang rộn rã mà người chỉ huy đem lại.
Người Khmer tin rằng chọn lựa người chỉ huy mạnh khỏe, có tố chất để đại diện đội giữ lấy cả tinh thần của ngôi chùa, của bà con Phum Sóc đặt vào.

Tuy tất cả những động tác đua ghe chỉ đơn giản như thế, nhưng để tập sức bền cho tay và dẻo dai, thể lực thì không phải ai cũng làm được.
Bởi sức ép ở dưới mặt nước cũng như yêu cầu khắt khe về tốc độ nhịp ở mỗi giai đoạn đua.
Môn thể thao cộng đồng này sẽ khó thành công nếu như một người không theo kịp nhịp chèo, khi đó ghe dễ bị lật úp.
Trong đua ghe ngo, yếu tố tinh thần và niềm tin cũng là rất quan trọng.
Vì thế, các đội tham gia tranh tài tuy có bị bỏ xa nhưng vẫn quyết tâm đeo bám chứ không bỏ cuộc giữa chừng.
Họ mang một tinh thần thể thao cao đẹp đến với cuộc chơi nhằm cống hiến cho người xem những màn đua ngoạn mục, đẹp mắt.
Đây là cái lễ và hội truyền thống, cho nên là các đơn vị tham gia.
Với cái tinh thần thể thao là chính, cùng nhau để vui khỏe thôi, ăn thua không phải là vấn đề.
Nhưng mà cái tinh thần thượng võ ở đây là cố gắng hết sức mình để giành lại cái chiến thắng về cho đơn vị mình.
Và những đơn vị này tham gia là.

hội truyền thống cho nên các bà con phật tử cũng như các sư và các thanh niên tham gia vào hoạt động này thì người ta lấy niềm vui chung là chính

Những mái chèo vung lên nhịp nhàng, đều đặn như những điệu múa uyển chuyển trên sông nước.
Đây cũng là yếu tố làm nên nét đẹp của đua ghe ngo và thu hút đông đảo người xem, khách du lịch đến với lễ hội Oóc Om Bóc.

thì đua là hết mình nhưng mà không có ganh đua

Mà chỉ là nỗ lực hết mình cống hiến cho khán giả những màn đua thật là tuyệt đẹp.
Cái lễ hội này rất là phấn khích.
Vì màu sắc của lễ hội, về tốc độ cũng như các hoạt động trên của những cái con thuyền đặc biệt này.
So với những nơi khác rất đặc biệt.
Tinh thần của mọi người rất là nhiệt tình và rất là vui.
Kiểu như là giống như một cái lễ hội mà bà con đều họ tập trung tới.
Người ta tập trung tới và người ta kiểu như là hưởng ứng rất là nhiệt tình.
Đây là một cái hình thức rất là độc đáo mà ở những nơi khác thì mình cũng không thấy được.
Hàng chục ngàn người đứng ken dãy hai bên sông, reo hò hòa trong tiếng trống, tiếng nhạc ngũ âm cổ vũ.
Tiếng còi của người đội trưởng thúc giục các tay bơi cuồn cuộn nhịp dần đưa ghe băng băng về đích giành chiến thắng.
Tất cả như hòa thành một để làm nên nét độc đáo.
Của môn thể thao cổ truyền.
Đối với đồng bào dân tộc Khmer, đây là một cái lễ hội truyền thống.
Nó mang cái nét đặc trưng văn hóa của dân tộc.
Đây là một cái di sản văn hóa rất là đặc biệt của đồng bào Khmer.
tỉnh sóc trăng nói riêng và đồng bằng sông cửu long nói chung
Đối với Sóc Trăng thì cái ngày hội này.
Nó trở thành ngày hội chung của ba dân tộc rồi. Nó là dịp để cho bà con sau cái một.